Sau 5 ngày kể từ khi chính phủ ban hành nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó phân loại 4 cấp độ dịch bệnh, sáng ngày 15 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc ban hành quyết định công bố tình hình dịch bệnh ở cấp 2.
Nguy cơ trung bình, căn cứ theo quy định thích ứng an toàn covid mười chín của chính phủ và Bộ Y tế.
Theo đó, tỉnh Vĩnh Phúc nới lỏng nhiều biện pháp phòng chống dịch, yêu cầu người dân không tập trung quá 50 người nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện khi tham gia hoạt động thể thao ngoài trời.
Các cơ sở kinh doanh, dịch vụ được phép hoạt động bao gồm điểm du lịch, di tích và danh thắng, cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Sân gôn, sân tập gôn, dịch vụ spa, chăm sóc sắc đẹp, gội đầu, kinh doanh trò chơi có thưởng cho người nước ngoài.
Người dân từ địa bàn cấp 1, cấp 2 đến Vĩnh Phúc phải tiêm đủ liều vaccine, có chứng nhận thẻ xanh hoặc giấy chứng nhận f khỏi bệnh.
Các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao trong nhà mở cửa nhưng không quá 30 người một ca, hoạt động biểu diễn nghệ thuật, thư viện, triển lãm.
Chiếu phim, bảo tàng và các cơ sở văn hóa khác, giải đấu thể thao cũng được hoạt động với điều kiện không quá 50% công suất.
Nhà hàng ăn uống mở cửa nhưng không quá 70 công suất, đóng cửa trước 23 giờ hàng ngày.
Với hoạt động vận tải, tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu chủ phương tiện phải quản lý hành khách bằng mã QR, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe buýt được hoạt động bình thường.
Xe khách tuyến cố định từ Vĩnh Phúc đến các tỉnh cấp độ 1 và 2 hoạt động bình thường, đến tỉnh cấp 3 chỉ chở không quá 50% công suất, số chuyến hoặc số chỗ trên xe.
Có giãn cách trên xe, quy định giãn cách trên xe không áp dụng với xe dừng nằm, tạm dừng xe khách chạy đến tỉnh cấp độ 4.
Xe khách đi qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nếu từ tỉnh cấp 1, cấp 2 được phép dừng đỗ, đón trả khách, xe từ tỉnh cấp độ 3 và 4 không được dừng đón trả khách.
Vĩnh Phúc vẫn duy trì cách ly tập trung 14 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi cư trú 14 ngày với người về từ vùng dịch cấp độ 3, độ 4, xét nghiệm 3 lần.
Tuy nhiên, văn bản nêu rõ việc cách ly tập trung cần được cá nhân người thuộc diện cách ly đồng ý.
Các dịch vụ vẫn tạm dừng bao gồm lễ hội, karaoke, vũ trường, quán bar, massage, quán internet, trò chơi điện tử.